Kẻ phạm tội nào sau khi bị bắt cũng sẽ hối hận vì những hành.
Hành vi mà mình đã làm, Lý Văn Cao có hối hận nhiều lần hơn thế nữa cũng không làm.